Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Đồng Hữu Phan Thiên Quốc.
Chú tại tỉnh Đồng Nai 18 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào năm 2016, vợ chồng Quốc kết hôn và sống chung như thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày mười tháng 10 năm 2017, vợ Quốc đưa con trai mới xuất viện về nhà cha mẹ ruột là ông Đinh Văn Đức.
Ở thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai để tiện chăm sóc.
Quốc không được thông báo nên tức giận và đến nhà ông Đức gặp vợ gây gổ.
Trong lúc xô xát, Quốc đã dùng dao cắt trúng cổ bố vợ khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó đến công an đầu thú.
Trong quá trình điều tra, Quốc có biểu hiện của người bị tâm thần và phải điều trị bắt buộc.
Đến năm 2021, tình trạng của bị cáo Quốc đã ổn định, có đủ khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Nên tiến hành phục hồi điều tra và xác định các hành vi phạm tội.